Các cử tri Mỹ đã chính thức bước vào cuộc bầu cử để chọn ra vị tổng thống thứ 45 của nước này. Đây được coi là cuộc bầu cử gay cấn nhất từ trước đến nay, khi các kết quả thăm dò dư luận tính đến thời điểm này chỉ ra rằng không có ứng cử viên nào thực sự giành ưu thế rõ rệt.
Tính đến chiều qua đã có hơn 35 triệu cử tri Mỹ tham gia các cuộc bỏ phiếu sớm. Kết quả thăm dò ngoài phòng bỏ phiếu cho thấy tỷ lệ cử tri đi bầu năm nay cao hơn hẳn so với các lần trước.
Giới phân tích nhận định, cục diện của cuộc bầu cử sẽ phụ thuộc phần lớn vào kết quả bỏ phiếu tại các bang chiến địa, nơi cử tri vẫn còn do dự.
Đại diện của Đảng Dân Chủ Hillary Clinton đang có trong tay 252 phiếu đại cử tri, trong khi đối thủ của bà là tỷ phú Donald Trump mới chỉ thu được 163 phiếu.
Để lật ngược thế cờ hiện nay, ông Trump vừa phải giữ bằng được chiến thắng tại các bang ủng hộ truyền thống.
Vừa phải đánh bại bà Clinton tại các bang có số phiếu đại cử tri cao như Florida, Pennsylvania và Ohio.
Trong khi đó, truyền thông Mỹ lại đưa ra những kết quả thăm dò trái ngược về lợi thế của hai ứng cử viên tổng thống.
Khảo sát mới nhất của Los Angeles Times cho biết ông Trump được 48% cử tri ủng hộ, còn bà Clinton nhận được 42.
Các kết quả cho thấy không ai trong số hai ứng cử viên giành được ưu thế vượt trội so với đối thủ trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Điều này khiến cuộc bầu cử năm nay trở nên hấp dẫn và gay cấn hơn.
Liên quan tới công tác chuẩn bị cho cuộc bầu cử tại Mỹ.
Để đảm bảo tính minh bạch công bằng, hàng trăm quan sát viên quốc tế đã có mặt tại Mỹ khi cử tri nước này tới các điểm bỏ phiếu trên toàn quốc.